Tại thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương khác trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Liên quan đến các phương tiện xe ưu tiên, trong đó đáng chú ý là xe cứu thương.
Nhằm hạn chế tái diễn tình trạng này, Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Trung tâm cấp cứu 115.
Tổ chức buổi tuyên truyền trang bị kiến thức về an toàn giao thông.
Cho đội ngũ lái xe cấp cứu 115 trên địa bàn.
Trên các phương tiện thông tin truyền thông đã phản ánh nhiều vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng có liên quan đến xe cứu thương.
Qua phân tích nguyên nhân tai nạn, ngoài yếu tố khách quan, phần lớn bắt nguồn từ kỹ năng lái xe.
Và xử lý tình huống chưa tốt của người điều khiển phương tiện.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố tập trung trang bị cho đội ngũ lái xe.
Và nhân viên cấp cứu 115 những nguyên tắc giao thông cơ bản, kiến thức về kỹ năng lái xe.
Những lưu ý khi tham gia giao thông, cụ thể như chấp hành quy định về hiệu lệnh, biển báo giao thông, các quy định về tốc độ, mở đèn chiếu sáng, bảo đảm sức khỏe cho người lái xe.
Và những vấn đề xác thực khác mà người điều khiển xe cấp cứu cần lưu ý như khi nào được.
Và khi nào không được sử dụng tín hiệu ưu tiên, hướng đến mục đích cuối cùng là bảo đảm.
Tuyệt đối an toàn giao thông khi vận chuyển và cấp cứu người bệnh.